Tỉnh Bến Tre chưa từng có tiền lệ về mức tăng trưởng âm, tuy nhiên việc này đã xảy ra ở thời điểm hiện tại.
Những nguyên nhân ảnh hưởng đó là hạn mặn, dịch Covid-19 và giải ngân vốn đầu tư thấp.
Do vậy, chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bến Tre và nhận định.
Tỉnh Bến Tre cần phải có giải pháp khắc phục, cần có chiến lược chuyển đổi số, tập trung xây dựng thương hiệu Bến Tre.
Thương hiệu các sản phẩm chủ lực của tỉnh, phát triển sản phẩm đa dạng theo nhu cầu của thị trường.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ, trong bối cảnh dịch bệnh diễn ra trên toàn cầu.
Nhưng tinh thần là quyết bàn tiến chứ không bàn lùi trong phát triển, kể cả các địa phương.
Đặc biệt là các bộ ngành cần phải nỗ lực cố gắng hoàn thành các chỉ tiêu trong năm.
Trong đó phấn đấu quyết liệt vốn đầu tư công phải đón bắt thời cơ hội nhập quốc tế.
Xây dựng một số trung tâm lĩnh vực của vùng đồng bằng sông Cửu Long. Các đồng chí phải tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cái này cũng như đã làm tốt để thu hút, để phát triển doanh nghiệp và hội nhập rất quan trọng. Tìm một lối đi, một cách làm mới trong cái.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh Bến Tre cần tập trung đổi mới sáng tạo.
Trong đó tập trung thúc đẩy chuyển đổi công nghệ số để bứt phá trong phát triển. Về đổi mới sáng tạo, về những công nghệ.
thủ tướng yêu cầu tỉnh bến tre cần tập trung đổi mới sáng tạo
Về ban hành cơ chế chính sách mới trong điều phối sử dụng hiệu quả nguồn nước sông Mekong.
Thủ tướng đề nghị Hội đồng điều phối vùng đồng bằng sông Cửu Long khẩn trương triển khai nhiệm vụ.
Được Thủ tướng Chính phủ giao để tham mưu, đề xuất giúp Thủ tướng Chính phủ điều phối, kiểm tra giám sát.
Các hoạt động liên kết vùng, phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng biến đổi khí hậu, điều phối sử dụng hiệu quả nguồn nước Mekong.
Về việc đầu tư xây dựng một số hồ chứa nước vùng tứ giác Long Xuyên, Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp.
Tính toán để đầu tư xây dựng trong giai đoạn 2021-2025 các công trình trữ nước bảo đảm hiệu quả, trong đó có Bến Tre.